Trong khi đó, Cục Hàng không Việt Nam vừa ra chỉ thị về bảo đảm an toàn khai thác tàu bay trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Trong đó yêu cầu người khai thác tàu bay phải chấp hành nghiêm túc các chỉ thị về phòng chống dịch COVID-19, thực hiện tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Ưu tiên cho nhóm nhân viên tuyến đầu thường xuyên tiếp xúc với hành khách và có nguy cơ lây nhiễm cao như người lái tàu bay, tiếp viên hàng không cũng như đội ngũ nhân viên kỹ thuật.
Đáng lưu ý, từ ngày 1 tháng 9 năm nay, chỉ thực hiện xếp lịch bay cho người lái tàu bay đã được tiêm phòng đầy đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19.